Ngày 15 tháng 11 tại Papua New Guinea đã diễn ra hội nghị Liên Bộ trưởng Ngoại giao Kinh tế Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC lần thứ 30.
Đoàn đại biểu Việt Nam do đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao dẫn đầu tham dự hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Ngoại giao và Thương mại Papua New Guinea Rimbink Pato nhấn mạnh với chủ đề tận dụng các cơ hội bao trùm, phát huy tương lai số.
Hội nghị tập trung rà soát kết quả triển khai các cam kết APEC đạt được trong những năm qua và đề ra các biện pháp nhằm tăng cường liên kết kinh tế và tăng trưởng khu vực.
Duy trì vai trò của châu Á Thái Bình Dương là động lực của tăng trưởng và liên kết kinh tế toàn cầu.
Ngay sau phiên khai mạc, các bộ trưởng đã tiến hành phiên toàn thể quan trọng về tăng cường kết nối, đẩy mạnh liên kết kinh tế khu vực và phiên họp toàn thể thứ hai về thúc đẩy tăng trưởng bao trùm và bền vững thông qua cải cách cơ cấu.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh, năm 2018 là năm đầy thách thức và biến động đối với thế giới và khu vực, với những chuyển biến nhanh chóng và sâu sắc.
Phó Thủ tướng đề nghị APEC cần tiên phong đẩy mạnh tăng trưởng bền vững, sáng tạo và bao trùm, cải cách cơ cấu, hình thành mạng lưới các trung tâm và vườn ươm sáng tạo, thúc đẩy tinh thần doanh nghiệp và khởi nghiệp, đưa châu Á Thái Bình Dương trở thành trung tâm công nghệ, giáo dục hàng đầu trên thế giới.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có các cuộc gặp với các Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono, Bộ trưởng Ngoại giao Australia Marise Payne và Bộ trưởng Thương mại và Tăng trưởng xuất khẩu New Zealand David Parker.